Toàn bộ các tổ máy. Tại hồ thủy điện Hòa Bình, hiện mực nước tại thượng lưu hồ đang là 88,52 m, hạ lưu đập thủy điện là 9,50 m.
Lượng nước về hồ là 693 mét khối trên giây, nước qua tổ máy là 861 mét khối trên giây.
Cũng theo dự báo thủy văn của nhà máy thủy điện Hòa Bình, 6 tháng đầu năm 2020, lưu lượng nước về Hồ Hòa Bình tiếp tục còn xuống thấp.
Gây khó khăn cho sản xuất điện cũng như việc bảo đảm cấp nước cho vùng hạ du.
Các cái hồ phía trên, bậc thang phía trên như là thủy điện Sơn La hiện nay cũng.
Đang ở mức rất thấp và thấp hơn với cùng kỳ năm ngoái là khoảng 20 mét.
Do vậy mà tính dung tích thiếu hụt của hai hồ lớn trên sông Đà hiện nay là trên 5 tỷ mét khối nước.
Điều này nó rất ảnh hưởng đến cái tình hình phát điện, sản xuất điện của nhà máy nói riêng và của tập đoàn nói chung.
Để mà đảm bảo tiết kiệm nước trong cái suốt mùa từ nay cho đến hết mùa khô, có nghĩa là hết tháng 6 năm nay.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã phải huy động các nguồn điện khác, ví dụ nhiệt điện, than.
Rồi nhiệt điện khí, dầu để phát điện, tiết kiệm nước cho các cái nhà máy thủy điện trên sông Đà, đặc biệt là thủy điện Hòa Bình.
Tình trạng nước về thấp tại các hồ thủy điện đang là bài toán khó của các địa phương trong vận hành các hồ thủy điện.
Đặc biệt là khu vực miền Trung. Tại tỉnh Phú Yên, dung tích các hồ chứa chỉ còn khoảng 60% thiết kế.
Có hồ giảm còn 30%. Các thủy điện đã phải điều chỉnh lưu lượng xả nước. Cụ thể, công ty cổ phần.
Thủy điện Sông Ba Hạ xả nước hai đợt một ngày, mỗi đợt chạy máy kéo dài khoảng 3 giờ.
Riêng nhà máy thủy điện Sông Hinh đã vận hành cung cấp nước cho đầu mối đập Đồng Cam nhiều ngày qua.
Với lưu lượng từ 35 đến 40 mét khối trên giây. Việc xả nước được chia làm hai đợt, từ 7 đến 10 giờ và từ 13 đến 16 giờ 30.
Hàng ngày. Trong khi đó, căn cứ diễn biến phụ tải thực tế và dự kiến kế hoạch, ước tính nhu cầu phụ.
Tải điện cả năm 2020 dự kiến đạt 258,991 tỷ kWh, tăng trưởng 7,91% so với năm 2019, thấp hơn 1,0.
So với kế hoạch dự kiến từ đầu năm. Trong đó, tổng sản lượng phụ tải dự kiến mùa khô năm 2020.
Ước đạt 123,55 tỷ kWh, thấp hơn 2,46 tỷ kWh so với kế hoạch năm, tăng trưởng 5,25% so với cùng kỳ.
Năm 2019. Kon Tum hiện đang bước vào cao điểm của những ngày nắng nóng.
Do đó, nhu cầu sử dụng điện của người dân tăng cao, đặc biệt là việc sử dụng điện vào tưới nước.
Cho các loại cây trồng như cà phê hay tiêu. Trước tình hình trên, ngành điện tỉnh Kon Tum đã nỗ.
Lực bảo đảm cung ứng nguồn điện ổn định, không gây ảnh hưởng đến việc tưới nước của người dân.
Máy tưới dầu, máy nổ và cái máy điện này thì nó giảm được 50%. Tức là trước đây 1 hecta mình tưới máy nổ mà bằng.
Dầu thì khoảng 1,6 triệu, thì bây giờ từ cái điện như này thì khoảng 800 đến 1 triệu.
Trong thời gian cao điểm của mùa khô, ngành điện tỉnh Kon Tum đã triển khai đầu tư, cải tạo.
Nâng cấp hệ thống điện đã xuống cấp tại các huyện, bảo dưỡng các trạm biến áp ở các khu vực trạm bơm.
Nước để bảo đảm nhu cầu về phục vụ điện cho bơm tưới của người dân trên địa bàn tỉnh Kon Tum.
Đồng thời lên phương án cấp điện cho người dân, phối hợp với Ủy ban nhân dân các xã phân lịch tưới tiêu cho các hộ trên địa bàn.
Tuyên truyền đến các hộ dân tưới tiêu cách sử dụng điện tiết kiệm, an toàn.
Chỉ đạo các điện lực trực thuộc triển khai các giải pháp vận hành để đảm bảo cấp điện.
Phục vụ bà con tưới tiêu. Công ty cũng đã dự báo cái phụ tải tưới tiêu từng khu vực theo từng trạm biến.
Áp để mà nâng công suất, hoán chuyển máy biến áp thì cho đến nay chúng tôi cũng đã hoán chuyển nâng.
Suất 57 trạm biến áp phân phối.
Còn tại khu công nghiệp.
Giang Điền là một trong những khu công nghiệp có vị trí đắc địa của tỉnh Đồng Nai với nhiều doanh.
Nghiệp đã đầu tư và liên tục mở rộng quy mô nhà máy thì đang phải đối mặt với nguy cơ thiếu điện.
Chúng tôi dự kiến tăng gấp đôi công suất sử dụng điện, nhưng qua làm việc với ngành điện và đơn.
Vị kinh doanh hạ tầng khu công nghiệp thì hiện tại cả ba tuyến đường dây 22 kV phục vụ điện khu công.
Nghiệp đã quá tải nên không thể đáp ứng nhu cầu của doanh nghiệp.
Hiện công trình trạm biến áp 110 kV Giang Điền và đường dây đấu nối do Ban Quản lý Dự án Tổng.
Công ty Điện lực miền Nam làm chủ đầu tư với tổng vốn hơn 94 tỷ đồng, khởi công tháng 2 năm 2016.
Dự kiến hoàn thành sau 7 tháng thi công. Nhưng đến thời điểm này đã hơn 5 năm vẫn chưa thể đưa vào.
Sử dụng. Chủ đầu tư cho rằng toàn bộ công trình còn vướng ở 6 vị trí không thể dựng trụ và 25 hộ.
Dân không đồng ý để kéo dây đi qua phần đất.
Đất cho đúng. Cái thứ hai là vấn đề chuyển nhượng của các hộ dân ở cái thời điểm mà chúng ta đi làm kiểm kê hồ sơ. Cái thứ ba nữa là một số cái dịch vụ chuyển nhượng đó nó đẩy cái giá đất lên cao, làm cho cái người dân người ta cũng không có chưa có ủng hộ đồng tình về cái chính sách đền bù hỗ trợ của địa phương. Để giữ nước trên các hồ thủy.
Điện cho cao điểm mùa khô năm 2020, EVN đã phải tăng cường phát điện của các loại hình có giá thành sản xuất cao như nhiệt điện dầu.
Trong đó, quý 1, tập đoàn huy động 33,91 tỷ kWh nhiệt điện than, tăng 21,3% so với cùng kỳ năm 2022.
Nhiệt điện dầu huy động 1,02 tỷ kWh, tăng gần 1 tỷ kWh so với cùng kỳ năm 2019.
Trước những khó khăn về công tác cấp điện mùa khô cũng như nguồn điện cho cả năm 2020.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã kiến nghị các địa phương có phương án sử dụng nước hiệu quả.
Hạn chế các yêu cầu xả nước vượt quá nhu cầu thực tế nhằm tránh lãng phí nguồn nước, bảo đảm đủ nước cho.
Điện đến cuối mùa khô. Ngoài ra, EVN mong muốn người dân cùng chung tay bằng cách sử dụng điện tiết.
Kiệm, hiệu quả, tắt các thiết bị điện không cần thiết để góp phần bảo đảm an ninh năng lượng.